Tại thôn Đắc Rau Lớn, thị trấn Đắc Tô, bị bốn đối tượng chặn đường gây sự. Ngay sau đó, một đối tượng đã dùng súng hơi bắn liên tiếp hai phát vào vùng lưng đã làm A Krong tử vong tại chỗ.
Sau 5 giờ tích cực truy tìm, công an huyện Đắc Tô phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Thiện đang lẩn trốn trên địa bàn cùng với tăng vật gây án.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Con Tum thụ lý điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép 10 bánh heroin vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh phát hiện và bắt giữ.
Hai đối tượng này là Trần Văn Hải, chú tại xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và đối tượng Nguyễn Thị Vân, chú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực quốc lộ 8A.
Thuộc địa phận thôn Kim Cương 1, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Vật thu giữ là 10 bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Nguyễn Thị Vân khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng người Việt.
đang cư trú tại Lào với giá 50 triệu đồng.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục phối hợp điều tra và làm rõ.
Bốn bánh heroin và gần 7.000 viên ma túy tổng hợp là tăng vật của vụ án ma túy.
Mà công an tỉnh Lâm Đồng cũng vừa triệt phá trong chiều ngày hôm qua.
Xác định nghi vấn về một đường dây chuyên mua bán vận chuyển ma túy.
Lớn từ tỉnh Bình Thuận vào địa bàn Lâm Đồng với nhiều chân rết cư trú tại nhiều địa bàn.
Vào tháng 6 năm 2021, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác lập chuyên án khẩn trương.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an tỉnh Bình Thuận đấu tranh làm rõ.
Vào đêm ngày 4 tháng 12, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng.
Chia làm 5 mũi trinh sát đã đồng loạt đột kích vào nhà ở, phòng trọ.
Nơi ẩn náu của các nhóm đối tượng.
Bắt giữ Nguyễn Thị Kim Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận và 6 đối tượng khác, thu giữ tang vật gồm 4 bánh heroin và gần.
Viên ma túy dạng thuốc lắc.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt nhiều vụ mua bán.
Vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng và các tỉnh, kiếm tiền từ hoạt động phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng.
Với diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy thì công an tỉnh Đồng Nai cũng đã triển khai đấu tranh.
Triệt phá nhiều chuyên án, vụ án, bắt giữ hàng chục đối tượng liên quan đến ma túy.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây, hoạt động của tội phạm này ngày càng tinh vi và manh động.
Gây nên rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Long Khánh.
Nguyễn Trần Thanh Duy, 30 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, là đối tượng nghiện ma túy đã bị công an thành phố Long Khánh.
Bắt giữ khi đang mua bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy, cơ quan công an thu giữ thêm 2,5 gram ma túy.
Bản thân tôi nghiện ma túy và không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài ma túy, tôi đã mua ma túy.
Về sử dụng và bán lại cho những bạn nghiện.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Bảo Ngọc, 36 tuổi, trú phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã móc nối với một đối tượng chưa rõ lai lịch đến điểm hẹn để mua ma túy.
Với số tiền 1 triệu đồng, Ngọc đã mua được một lượng ma túy về sử dụng.
Cũng như nhiều đối tượng ma túy khác, Ngọc đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cùng tang vật là ma túy trên địa bàn phường Xuân An.
Tôi có mua một gói ma túy.
Thì trên đường đem về.
Sử dụng thì bị tổ công an chặn lại kiểm tra và bắt về.
Sự là do áp lực gia đình.
Thời gian gần đây tôi không có công việc làm.
Theo thống kê từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an thành phố Long Khánh đã phát hiện triệt phá 40 vụ.
Bắt 53 đối tượng, kỳ trước chuyển qua 6 vụ, 7 bị can.
Liên quan đến các vi phạm pháp luật về ma túy.
Thu giữ 136 gram ma túy tổng hợp, 48 gram heroin.
Mười viên thuốc lắc, một xe máy.
Qua điều tra đã tiến hành khởi tố.
41 vụ, 53 bị can.
Xử phạt vi phạm hành chính 7 đối tượng.
Với số tiền gần 7 triệu đồng.
Chủ động nắm tình hình về hoạt động của các loại đối tượng.
Trong đó có đối tượng ma túy ở trên cái địa bàn.
Và cái thứ hai nữa là thực hiện nghiêm túc cái quy chế.
Của công an thành phố với công an các huyện.
Là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Quản lý chặt cái số người nghiện.
Tăng cường cái quản lý chặt những cái dược phẩm là gây nghiện.
Và những cái hóa chất là tiền chất ma túy.
Không để các đối tượng là lợi dụng.
Là buôn bán trái pháp luật những cái tiền chất này. Tám trước đấy này.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng.
Và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy, tội phạm ma túy mới từng bước được ngăn chặn.
Và đẩy lùi ra khỏi đời sống xã hội.
Tòa nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng vừa đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt bị cáo Phùng Duy Huy, chú tại tỉnh Đồng Nai, 12 tháng tù giam.
Mai Văn Hiện, chú tại tỉnh Đồng Nai, 14 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 14 tháng 8, khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên tuyến đường.
Xã Xuân Hưng, Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Thì bị cáo Huy đã điều khiển xe máy đến xin đi qua chốt để giúp Hiện điều khiển xe ô tô tải.
Của Hiện đi chỗ khác nhưng không được tổ công tác đồng ý.
Một lúc sau, Huy và Hiện điều khiển xe máy quay lại chốt, nẹt bô, khiêu khích.
Thách thức lực lượng chức năng tại chốt và lớn tiếng chửi bới với lời lẽ thô tục.
Xúc phạm đến các thành viên tổ công tác, chửi và đánh anh Nguyễn Duy Anh là tổ trưởng chốt kiểm soát.
Tổ công tác đã khống chế và bắt giữ hai đối tượng ngay sau đó.
Chuyển sang các thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, số ca nhiễm trong cộng đồng vẫn tăng cao liên tục trong nhiều ngày qua.
Và nhiều tỉnh thành miền Tây đã cập nhật công bố cấp độ dịch COVID-19.
Đồng thời thắt chặt một số hoạt động để kiểm soát dịch.
Tại Cần Thơ, Đồng Tháp, Sóc Trăng, Vĩnh Long, Kiên Giang, Bạc Liêu, Bến Tre, Tiền Giang.
An Giang và Cà Mau đều ghi nhận hàng trăm ca mắc mới COVID-19. Tại Cà Mau, trong 10 ngày qua, số ca mắc tại thành phố Cà Mau đã tăng rất nhanh, với số ca mắc đã vượt là 2.000 ca, trong đó hơn 50% là ca trong cộng đồng. Để ứng phó với tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Cà Mau hiện nay, Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau.
tại cần thơ đồng tháp sóc trăng vĩnh long kiên giang bạc liêu bến tre tiền giang bạc liêu
Để tham mưu nâng lên cấp độ 3, cấp độ 4 theo từng địa bàn để khống chế ngay những nơi nguy cơ cao và không để lây lan.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu cũng đã ban hành quyết định cập nhật công bố cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Là cấp độ 3 là nguy cơ cao vùng cam từ ngày bảy tháng mười hai và áp dụng bổ sung quy định tạm thời.
Thắt chặt một số hoạt động trong bối cảnh dịch đang diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị, với tỷ lệ phụ huynh đồng thuận thấp, Thành phố Hồ Chí Minh quyết định chưa thực hiện dạy học trực tiếp.
Đối với học sinh lớp 1 và trẻ mầm non 5 tuổi.
Quyết định hoãn kế hoạch đến trường của học sinh lớp 1 và trẻ 5 tuổi được Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh công bố vào sáng ngày hôm nay, ngày 8 tháng 12.
Theo quyết định mới của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, những cơ sở giáo dục đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Sẽ được đón học sinh lớp 9, lớp 12 đến trường từ ngày 13 tháng 12.
Việc dạy học trực tiếp được thí điểm trong 2 tuần, sau đó thành phố họp đánh giá và rút kinh nghiệm.
trước khi quyết định mở rộng
định mở rộng quy mô cho học sinh đến trường từ ngày 3 tháng 1 năm 2021.
Theo kế hoạch ban đầu, học sinh lớp 1 ở tp hcm sẽ trở lại trường từ ngày 13 tháng 12 cùng với khối 9 và 12.
Một tuần sau là ngày 20 tháng 12, các trường mầm non sẽ được phép đón trẻ 5 tuổi đến lớp.
Tuy nhiên, kết quả khảo sát ý kiến phụ huynh lớp 1 do Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm thực hiện.
Cho thấy hơn 70% phụ huynh chưa muốn cho con đi học trở lại.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn